Viên một công ty chăm sóc sức khỏe cho trẻ em tại nhà từ đầu năm 2022. Sau khi trải qua các khóa học huấn luyện, cô và gia đình anh Bằng kết nối với nhau qua app của công ty. Ngày 30 tháng 4 năm 2023, cô đến chung cư HH Linh Đàm chăm sóc con trai mới sinh của anh Bằng. Theo thỏa thuận ban đầu, cô chỉ làm việc tới 21 giờ hàng ngày, nhưng gia đình mong muốn bảo mẫu làm việc 24 trên 24 giờ nên cô đồng ý với mức lương gấp đôi. Đêm 30 rạng sáng 31 tháng 5, tròn một tháng làm bảo mẫu, cô bị gia đình phát hiện đã bế sốc, lắc mạnh nhiều lần.
Khiến con anh Bằng khóc thét rồi ném mạnh xuống giường. Sự việc được camera giám sát của gia đình ghi lại.
Nữ bảo mẫu giải thích không có ý định xấu hay dự định gây hại cho cháu bé.
2 ngày trước, cô bị mất ngủ dẫn đến bị căng thẳng.
Rạng sáng 31 tháng 5, cô cho ăn nhưng cháu nhỏ quấy khóc nhiều.
Việc này khiến cô không kiềm chế được nên rung lắc mạnh với mục đích để cháu bé ngừng khóc.
Cô nói không nhớ cụ thể nhưng khoảng 3 lần rung lắc mạnh cháu bé.
Theo anh Bằng, chủ nhà, tiền thuê giá tháng đầu tiên gần 55 triệu đồng và anh đã thanh toán đầy đủ cho trung tâm.
Nạn bạo hành, bạo lực không chỉ là nỗi đau của gia đình mà đó còn là nỗi nhức nhối khôn nguôi của toàn xã hội.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ.
Của các cơ quan thì với xã hội, trước hết là cộng đồng dân cư, hàng xóm láng giềng cần cùng nhau xây dựng môi trường sống thân thiện, gần gũi, nhân văn.
Khi phát hiện vụ việc bạo hành, bạo lực, phải có trách nhiệm thông báo cho cơ quan chức năng để có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Mọi người mọi nhà cùng chung tay ngăn chặn, đẩy lùi nạn bạo hành, bạo lực.